Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay thứ Bảy ngày 11 tháng 5, chương trình sẽ có những thông tin đáng chú ý sau đây.

tháng hành động vì môi trường và ngày môi trường thế giới năm hai nghìn mười chín do tỉnh bạc liêu đăng cai tổ chức

tháng hành động vì môi trường và ngày môi trường thế giới năm hai nghìn mười chín tòa đà mở đầu tư cho thương hiệu biển việt nam năm hai nghìn mười chín trồng rừng ngập mặn chống sạt lở ven biển
Xảy ra. Trên địa bàn tỉnh Lào Cai hiện có hơn 2.000 doanh nghiệp với 66.000 người lao động đang làm việc.
Trong đó có nhiều người đang làm việc trong môi trường có nguy cơ độc hại và nguy hiểm.
Chính vì vậy, bảo đảm an toàn vệ sinh lao động luôn là mục tiêu hàng đầu được tỉnh và các doanh nghiệp hết sức quan tâm và chú trọng.
Khai thác và chế biến khoáng sản là một trong những công việc tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn vệ sinh lao động cao do người lao động phải đối mặt với bụi bặm, ô nhiễm.
Bởi vậy, để bảo vệ cho người lao động, nhà máy tuyển Bắc Nhạc Sơn đã chủ động thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn cho công nhân.
Bằng các biện pháp như kiểm soát chặt chẽ việc mặc trang phục bảo hộ lao động, cải tiến các thiết bị để cải thiện môi trường làm việc.
Cá nhân của các công nhân thì chấp hành rất là tốt ạ, rất là tốt các cái quy trình.
Trước khi vào làm việc thì chúng tôi phải đều phải trang bị và phải mang đầy đủ các cái trang bị để đảm bảo an toàn trước khi vào sản xuất ạ.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai cũng tổ chức huấn luyện an toàn vệ sinh lao động và khám sức khỏe định kỳ cho người lao động.
Tuy nhiên vẫn còn một số đơn vị chưa thực hiện đầy đủ các quy định về vệ sinh an toàn lao động, quyền của người lao động chưa được bảo đảm.
Ý thức chấp hành pháp luật của doanh nghiệp và của người lao động nói chung thì chúng tôi đánh giá rằng là có ngày càng được cải thiện.
Và có đi theo đảm bảo đúng theo cái quy định.
Tuy nhiên thì cũng đây chúng ta cũng phải thẳng thắn.
Thừa nhận rằng còn một bộ phận, một doanh nghiệp, một số doanh nghiệp và một số người lao động chúng ta chưa tuân thủ.
Điều đó thể hiện qua cái việc là cái tình hình tai nạn lao động năm 2000.
Theo kết quả thống kê thì cái số vụ việc, số cái người mà bị tai nạn lao động thì có giảm so với năm 2017.
Nhưng mà đối với lại cái khu vực có quan hệ lao động thì giảm, nhưng mà cái khu vực mà ngoài quan hệ lao động.
Thì lại tăng. Năm hai nghìn.
Năm 2018, trên địa bàn tỉnh Lào Cai xảy ra 31 vụ tai nạn lao động và 32 vụ cháy, gây thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Nhờ làm tốt công tác vệ sinh an toàn lao động nên 5 tháng đầu năm 2019, số vụ tai nạn lao động đã giảm đi.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cũng như các đơn vị sử dụng lao động cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Ngay cả chính những người lao động cũng cần chủ động để bảo đảm quyền lợi của mình.
Thưa quý vị, tối qua lần đầu tiên chương trình nghệ thuật Overseas với sự hỗ trợ của Viện Pháp Việt Nam.
Và phái đoàn Liên minh châu Âu đã được công diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Điều đặc biệt, những người làm nên Overseas là các nghệ sĩ người Việt, gốc Việt sống và hoạt động nghệ thuật ở khắp nơi trên toàn thế giới.
Overseas là bức tranh toàn cảnh về một khí chất Việt qua những chuyến du hành của thời gian.
Được hai nghệ sĩ Nguyên Lê và Tuấn Lê sáng tác.
Và trình diễn. Thông qua Overseas, hai nghệ sĩ nổi danh của sân khấu Việt đương đại, Nguyên Lê và Tuấn Lê.
Đã mang đến những sáng tạo nghệ thuật Việt đương đại với sự kết hợp hết sức độc đáo và tinh tế của nhiều loại hình nghệ thuật.
Như âm nhạc, vũ đạo, siếc, nghệ thuật trúc chỉ.
Mọi việc không hề dễ dàng vì hầu hết các thành viên sống ở nhiều nước.
Chúng tôi không phải xác định nhân dạng Việt là như thế nào, mà thực chất là đi tìm linh hồn Việt.
Những tâm hồn Việt đã chuyển biến trong mỗi cá thể của người Việt ở nước ngoài.
Qua nhiều thế hệ. Việt Nam là ngọn nguồn cảm hứng sáng tác của chúng tôi.
Và Overseas là câu chuyện có tính phổ quát, cũng như các khái niệm về nhận dạng và di cư.
Địa phương và toàn cầu đang trở nên rất quan trọng hiện thời.
Qua bên kia đại dương, người ta biết mình là ai và sẽ trở thành người như thế nào.
Nhớ về nguồn gốc của mình và bắt đầu cho một định mệnh chưa được phát lộ.
Trong Overseas, trúc chỉ không chỉ như một phần nền trang trí và phục trang.
Đạo cụ đơn thuần mà là một thành tố tham gia.
Trực tiếp vào chương trình như một thực thể gắn kết, đối thoại và tương tác với giai điệu.
Vũ đạo, ánh sáng, không gian và con người.
Có thể nói, Overseas là nơi gặp gỡ của nhiều ca tính và tài năng nghệ thuật.
Đến từ nhiều vùng đất và nền văn hóa, với những trăn trở về nguồn cội và văn hóa Việt.
Chương trình được công diễn tại thành phố Hồ Chí Minh vào tối 11 tháng 5.
Và sẽ tiếp tục được lưu diễn tại Berlin và Pháp trong năm sau.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Mỹ Trung Quốc đàm phán trên tinh thần xây dựng.
Hệ thống đèn giao thông thông minh ở Israel.
Ngày hôm qua, sau khi kết thúc cuộc đàm phán kéo dài 2 giờ đồng hồ với phái đoàn thương mại Trung Quốc.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết các cuộc đàm phán giữa hai bên diễn ra trên tinh thần xây dựng.
Đây đã là vòng đàm phán thương mại thứ 11 giữa hai bên.
Trong bối cảnh Mỹ tiếp tục tăng thuế đối với hàng hóa Trung Quốc.
Trả lời phóng viên báo chí trước khi rời văn phòng đại diện thương mại Mỹ.
nơi diễn ra các vòng đàm phán mới nhất.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ cho biết đã có các cuộc thảo luận mang tính xây dựng giữa hai bên.
Còn theo một nguồn tin từ Bloomberg, Bắc Kinh có 3 đến 4 tuần để đồng ý với một thỏa thuận.
Hoặc chịu thuế 25% với 325 tỷ đô la hàng hóa nữa xuất khẩu sang Mỹ.
Đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer cũng cho biết.
Mỹ sẽ công bố chi tiết kế hoạch đánh thuế lên khoảng 300 tỷ đô la Mỹ hàng Trung Quốc này.
Vào thứ Hai tới. Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhắc đến việc này trước đó và trong hàng loạt tweet ngày hôm qua. Chủ tịch Hội đồng châu Âu EC Donald Tusk đánh giá khả năng tiến trình Brexit không xảy ra là vẫn còn.
Và cho rằng kết quả cuộc trưng cầu ý dân tại Anh vào năm 2016 có thể đã khác.
Nếu những hậu quả của Brexit được đưa ra thảo luận sớm hơn.
Trong một tuyên bố, Chủ tịch EC Donald Tusk cho biết những tranh cãi về hậu quả của Brexit chỉ nổ ra.
Sau khi tiến trình trưng cầu ý dân tại Anh hồi năm 2016 diễn ra.
Và nếu sự kiện này xảy ra vào thời điểm hiện tại thì kết quả chắc đã khác đi.
Bên cạnh đó, ông Tusk cho rằng khả năng không xảy ra Brexit hiện nay là khoảng từ 20 đến.
Một tỷ lệ lớn theo đánh giá của ông.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh kết quả khảo sát ý kiến trong 6 tháng qua cho thấy.
Số người ủng hộ việc Anh tiếp tục ở lại EU đang gia tăng sau khi những cuộc tranh luận trong thời gian qua.
Đã phơi bày những vấn đề phức tạp cả về chính trị và kinh tế của Brexit.
Thổ Nhĩ Kỳ thông báo đã phạt mạng xã hội Facebook hàng trăm nghìn đô la Mỹ vào tháng 4 vừa qua.
Vì lỗi bảo mật dữ liệu cá nhân người dùng.
Thông báo của cơ quan bảo vệ dữ liệu cá nhân Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đã phạt Facebook 270.000 đô la Mỹ.
Sau khi mạng xã hội lớn nhất thế giới này xác nhận lỗi khiến hình ảnh người dùng có thể bị truy cập trái phép vào cuối năm ngoái.
Cơ quan này ước tính có khoảng 300.000 người dùng Facebook.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ bị ảnh hưởng bởi lỗi này và cho rằng việc Facebook không can thiệp kịp thời.
Cho thấy sự yếu kém trong các biện pháp bảo mật an ninh của mình.
Ngày 10 tháng 5, giới chức Ấn Độ đã yêu cầu mở cuộc điều tra tập đoàn Google.
Với các cáo buộc sử dụng hệ điều hành di động Android của mình.
Để buộc các nhà sản xuất điện thoại phải cài sẵn một số ứng dụng của hãng.
Tạo lợi thế trước các đối thủ cạnh tranh.
Ủy ban Cạnh tranh Ấn Độ cho biết đã bắt đầu xem xét những khiếu nại này từ năm ngoái.
Và xác định những khiếu nại này là có cơ sở hồi tháng 4 vừa qua.
Các nguồn tin cũng cho biết cuộc điều tra sẽ được hoàn tất trong một năm.
Và lãnh đạo Google có thể bị triệu tập trong những tháng tới.
Trong khi đó, Google khẳng định sẵn sàng hợp tác với giới chức Ấn Độ trong cuộc điều tra.
Thủ đô Tel Aviv của Israel vừa lắp đặt đèn giao thông dạng vạch trên vỉa hè.
Nhằm đảm bảo an toàn cho những người nghiện smartphone khi họ đi bộ qua đường.
Những vạch sáng xanh trên vỉa hè.
Không phải là đèn sáng mà chính là đèn giao thông.
Mới được lắp đặt trên khắp các con phố ở Tel Aviv, Israel.
Nhằm giảm thiểu tai nạn giữa người đi bộ sang đường và xe cộ lưu thông.
Hiện nay tình trạng người đi bộ sang đường mải nhìn vào màn hình điện thoại.
Là một trong những nguyên nhân gây ra tai nạn.
Đây còn được gọi là hệ thống đèn Zombie.
Giúp người đi bộ và lái xe dễ quan sát.
Nhất là khi thấy tín hiệu.
Và dù có cúi xuống nhìn điện thoại.
Thì đèn dưới chân họ cũng sẽ nhắc nhở họ tốt hơn.
Ý tưởng sáng tạo này được đông đảo người dân đón nhận.
Giới trẻ là những người thường xuyên sử dụng điện thoại.
Và thường mất tập trung.
Hệ thống đèn này quá hữu ích cho họ.
Hệ thống đèn đã thể hiện được hiệu quả ngay lập tức khi đưa vào sử dụng.
Trước đó, nó đã từng được áp dụng ở Australia, Singapore, Hà Lan.
Và mới đây nhất là Hàn Quốc và Thượng Hải.
Quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.